Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Vũ Tiến Cảnh, sinh năm 1981, trú tại huyện Thuận Châu về hành vi điều khiển xe ô tô khi hơi thở có nồng độ cồn gây tai nạn khiến cho một phụ nữ tử vong.
Ngày 9 tháng 3, Vũ Tiến Cảnh điều khiển xe ô tô va chạm với xe máy do một nữ sinh điều khiển và đã khiến cho nữ sinh này tử vong trên đường đi cấp cứu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành đo nồng độ cồn trong hơi thở đối với đối tượng Cảnh, kết quả 1,394 mg trên lít khí thở.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận ăn cơm ở nhà người quen, uống rượu và điều khiển xe ô tô trên đường về thì gây ra.